Thưa quý vị, sau 4 ngày xét xử và nghị án, vào chiều ngày hôm nay 28 tháng 8.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ tuyên án cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và 14 bị cáo khác trong vụ án nâng khống giá cây xanh gây thiệt hại cho nhà nước hơn 34 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 2 đến 3 năm tù.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bốn bị cáo khác bị đề nghị từ 24 tháng đến 9 năm tù giam về các tội như buôn lậu.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
In, phát hành, mua bán trái phép hóa đơn, chứng tử, thu nộp ngân sách nhà nước.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố đối tượng Võ Thanh Nhàn.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt quả tang Nhàn đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ ba gói ma túy có trọng lượng khoảng 300 gram, 6 viên thuốc lắc và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Qua đấu tranh, Nhàn khai nhận bản thân nghiện ma túy, số ma túy cơ quan công an thu giữ.
Nhàn mua của một đối tượng hiện chưa rõ lai lịch với giá 50 triệu đồng tại tp hcm về để sử dụng thì bị bắt.
Được biết đối tượng Võ Thanh Nhàn có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an tỉnh Hưng Yên đã bắt giữ Lê Duy Anh Quân, sinh năm 2006.
Trú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An, là đối tượng gây ra vụ án cướp tiệm vàng tại xã Đình Dù, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Trước đó, khoảng 13 h 21 phút ngày 18 tháng 8, tại cửa hàng vàng Phương Liên.
Chợ Đường Cái, xã Đình Dù, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Một đối tượng nam thanh niên mặc quần áo màu đen.
Đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm che kín mặt.
Cầm theo một túi ni lông màu đen đi vào cửa hàng vàng Phương Liên.
Sau đó đối tượng dùng búa đập vỡ tủ kính.
Cướp 15 sợi lắc đeo tay bằng vàng tây trị giá khoảng 90 triệu đồng.
Đối tượng đã bỏ lại một súng nhựa màu đen, búa bằng kim loại tại hiện trường.
Và nhanh chóng tẩu thoát bằng xe máy không đeo biển kiểm soát.
Theo quốc lộ 5 hướng đi thành phố Hà Nội.
Sau quá trình đấu tranh chuyên án, ngày hôm qua 27 tháng 8.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ Lê Duy Anh Quân khi đang lẩn trốn tại Nghệ An.
Qua đấu tranh, Quân còn khai nhận vào trưa ngày 12 tháng 8.
Đối tượng đã cùng Hồ Ngọc Bắc sinh năm 2005, cùng chú tại thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Trộm cắp một điện thoại trị giá khoảng 11,5 triệu đồng.
Tại thôn Hồng Cầu, xã Lạc Hồng, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Được biết, Quân đã bị Tòa án Nhân dân thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Xử 18 tháng cải tạo không giam giữ về tội trộm cắp tài sản.
Hai năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên cho bị cáo Đặng Quốc Việt.
Sinh năm 1990, trú tại phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, do không có tiền tiêu xài nên Việt đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản đem bán.
Vào khoảng 22 h ngày 18 tháng 4 năm 2022.
Việt điều khiển vỏ máy đã lấy trộm trước đó của người khác chạy đến khu vực bãi xếp nhỏ.
Khu phố 2, phường An Thới, thành phố Phú Quốc tìm tàu cao tốc chở khách để lấy trộm.
Đến khoảng 0 giờ 40 phút ngày 19 tháng 4 năm 2022, Việt phát hiện một chiếc cano có gắn một máy xăng.
Hiệu Yamaha của bà Lê Bích Thủy có giá trị trên 800 triệu đồng đang neo đậu không người trông giữ.
Nên đã lén lút dùng vỏ máy kéo trộm về bãi trường, đậu gần chiếc cano khác mà Việt đã lấy trộm.
Của người dân trước đó để cất giấu.
Sáng hôm sau, Việt lấy nước sơn để sơn lại thì bị công an phát hiện bắt giữ cùng tang vật.
Việt khai nhận ngoài vụ trộm nói trên, trước đó đã thực hiện chót lọt 4 vụ trộm được hai vỏ máy.
Một cano và một chiếc thúng composite trên địa bàn thành phố Phú Quốc.
Trong đó Việt đã bán được một vỏ máy và một máy xăng được 3,4 triệu đồng.
Theo kết quả giám định, tổng thiệt hại tài sản do Việt gây ra cho 5 người bị hại là trên 1 tỷ đồng.
Công an thành phố Thái Nguyên đang tạm giữ hình sự 8 đối tượng để điều tra về hành vi bắt người trái pháp luật.
Đặc biệt trong nhóm có nhiều đối tượng ở độ tuổi vị thành niên.
Trước đó do mâu thuẫn cá nhân với một nam thanh niên sinh năm 2007 ở xã Quyết Thắng.
Thành phố Thái Nguyên, nam thanh niên sinh năm 2006, trú tại thị trấn Hùng Sơn.
Huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã rủ nhóm bạn tìm đánh nam thanh niên trên.
Khoảng 10 h 40 phút ngày 15 tháng 8 năm 2023, tại cổng trường nơi nam thanh niên sinh năm 2007 theo học.
Nhóm đối tượng trên đã đe dọa, ép buộc nạn nhân lên xe máy đưa ra khu vực vắng vẻ, hành hung, gây thương tích.
Tại cơ quan điều tra, nhóm đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Trong đó, nam thanh niên sinh năm 2006 có vai trò chủ mưu cầm đầu.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua.
Cảnh sát giao thông toàn quốc nói chung và cảnh sát giao thông Sơn La nói riêng.
Đã ra quân tổng kiểm tra, xử lý xe khách, xe hợp đồng, xe container vi phạm trên các tuyến đường.
Với sự quyết liệt, một loạt các lỗi vi phạm của các tài xế đã được chỉ ra, xử lý theo đúng quy định.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại tuyến đường quốc lộ 6 trên địa bàn thành phố Sơn La.
Km 279+300 quốc lộ 6B đoạn qua khu vực thành phố Sơn La.
Chưa đầy 30 phút ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã phát hiện và xử lý tài xế này.
Với lỗi sử dụng xe kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng mà trên xe không có hợp đồng vận chuyển.
Vì xe của mình là đón ở một điểm khác nhưng mà trưởng đoàn lại ở thành phố.
Vậy bây giờ trưởng đoàn chưa lên xe, cho nên là mình đợi là đón trưởng đoàn xong thì họ sẽ ghi, nó sẽ chi tiết hơn.
Tài xế điều khiển xe chở khách mang biển kiểm soát 26S.
00057 theo tuyến thành phố Sơn La, Tân Hợp này cũng đã bị cảnh sát giao thông tuýt còi.
Phải mất khá nhiều thời gian giải thích, thuyết phục của lực lượng cảnh sát giao thông, tài xế này mới xuống xe.
Lỗi vi phạm là lệnh vận chuyển của tài xế này đã bị tẩy xóa, không còn nguyên vẹn và đã quá hạn sử dụng.
sau lần này về thì mình cấp phục cái nhất để tránh tình trạng trưởng khách mà không có lệnh vận chuyển
Không ai đóng em. Thôi thì sau lần này về thì mình khắc phục anh nhé. Vâng. Để tránh tình trạng chở khách mà không có lệnh vận chuyển. Dạ, vâng. Cái này là để đảm bảo an toàn cho anh và người ngồi trên xe thôi.
Qua công tác tuần tra kiểm soát thì một số lỗi, ví dụ như xe khách thì một số xe là chưa có hợp đồng vận chuyển hành khách.
Chưa phát vé cho người tham gia, người đi trên phương tiện.
Còn đối với lại.
Phương tiện xe container thì đa số về giấy tờ, hàng hóa trên phương tiện để đảm bảo.
Nhưng bên cạnh đó thì còn một số lỗi như là các thiết bị tín hiệu như đèn báo hãm, đèn soi biển số.
Vì là trên địa bàn Tây Bắc thì sẽ mưa mù, sẽ cần những cái đèn tín hiệu đó để đảm bảo an toàn.
Từ đầu đợt cao điểm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Sơn La đã tổ chức tuyên truyền.
Ký cam kết chấp hành các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông đối với 140 chủ phương tiện là doanh nghiệp.
Chủ phương tiện là cá nhân, 2.219 lái xe, 14 kho hàng, phát hiện và xử lý gần 100 trường hợp vi phạm.
Ra quyết định xử phạt trên 300 triệu đồng.
Về cái thời gian tới thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả các mặt công tác.

Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến địa bàn.
Chú trọng về cái công tác điều tra cơ bản, rồi công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm là cái nguyên nhân để xảy ra tai nạn giao thông.
Để phòng ngừa cũng như là hạn chế cái tai nạn giao thông xảy ra trên các tuyến địa bàn.
Đặc biệt là cái đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong cái dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng.
9 cũng như là ngày khai giảng học sinh đến trường.
Việc quyết liệt xử lý những phương tiện vi phạm trong thời gian qua đã và đang góp phần không nhỏ.
Trong việc kiềm chế, kéo giảm tai nạn giao thông.
Liên quan đến xe kinh doanh vận tải hành khách nói riêng và người tham gia giao thông nói chung. Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Thu Loan, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại khu 7, xã Bảo Yên, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Ngọc Liên.
Sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Đại An, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ về tội chứa mại dâm.
Đối tượng này có sẹo thẳng dài 2 cm ở đuôi lông mày phải.
Cũng phạm tội chứa mại dâm và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ là đối tượng Vũ Thị Thơm.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Phú, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m50 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.